Kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, ngày 30 tháng 4 năm 1975, ngày 30 tháng 4 năm 2015.
Ngày này cách đây đúng 43 năm, năm mũi tấn công của bộ đội giải phóng đã thần tốc tiến vào đánh chiếm xảo huyệt cuối cùng của chính quyền Sài Gòn, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử đã làm thất bại hoàn toàn cuộc chiến tranh xâm lược và ách thống trị thực dân mới của đế quốc Mỹ ở miền Nam.
Kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ, cứu nước đầy hy sinh, gian khổ nhưng vô cùng hào hùng, vẻ vang của dân tộc ta.
Tân Phú Tây là một trong những cái nôi của phong trào cách mạng tỉnh Bến Tre, thuộc vùng căn cứ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Tân Phú Tây phải chịu cảnh bom cầy đạn xới, là điểm đánh phá ác liệt của địch.
Những ngày cuối tháng 4 này, trong không khí cả nước hướng về ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, chứng kiến sự đổi thay của nơi từng là căn cứ khu ủy Sài Gòn Gia Định năm xưa, với quyết tâm thực hiện thành công.
Đồng khởi mới trong xây dựng kiến thiết quê hương. Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Là một xã thuần nông, người dân ở đây chủ yếu trồng trọt và chăn nuôi với loại cây trồng chủ lực là bưởi da xanh, dừa, chăn nuôi lợn gà.
Để xây dựng là xã nông thôn mới, xã Tân Phú Tây chú trọng tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng tập trung chuyển đổi các loại cây trồng vật nuôi kém hiệu quả sang cây trồng vật nuôi khác có hiệu quả hơn.
Xã từng bước định hình các loại cây trồng vật nuôi chủ lực phù hợp với điều kiện chuyển đổi của địa phương.
Đồng thời, khuyến khích người dân áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào trồng trọt chăn nuôi, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
xã tân phú tây chú trọng tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng tập trung chuyển đổi các loại cây trồng vật nuôi khác có hiệu quả sang cây trồng

xã tân phú tây chú trọng tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng tập trung chuyển đổi các loại cây trồng vật nuôi khác có hiệu quả kinh tế cao
Để thực hiện thành công chương trình mục tiêu quốc gia và được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến nay, xã Tân Phú Tây đã huy động tổng nguồn lực hơn 140 tỷ đồng, trong đó nhân dân đóng góp hơn 63 tỷ đồng.
Nhiều hộ dân trong xã còn hiến hơn 60 m hai đất, mở rộng các tuyến đường giao thông.
Chỉnh trang nhà cửa và các công trình công cộng khác trên địa bàn.
Xã Tân Phú Tây xây dựng thành công xã nông thôn mới vào năm 2010.
Đây là xã thứ hai của huyện Mỏ Cây Bắc được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Từ khi mà xã được công nhận là xã nông thôn mới đến nay thì về mức sống của người dân ở đây thì nói chung có bước phát triển rất lớn so với trước đây.
Khi được công nhận đến nay thì xã hàng năm.
Xã cũng có kế hoạch nâng chất các tiêu chí đã đạt được và đồng thời là thực hiện theo cái bộ tiêu chí mới của quy định.
Để mà hoàn thiện và nâng chất cái xã nông thôn mới ngày càng cao hơn.
Để mà đưa cuộc sống của người dân ngày càng ổn định và phát triển hơn.
Từ vùng đất là căn cứ cách mạng, hứng chịu tàn phá ác liệt của chiến tranh.
Giờ đây, xã Tân Phú Tây tiếp nối truyền thống anh hùng.
Từng bước làm thay đổi diện mạo mới trên quê.
Hương xứ Dừa, góp phần thúc đẩy quá trình đô thị hóa tại địa phương.
Xây dựng Tân Phú Tây ngày càng trù phú.